Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo Sở Y tế Hà Nội, 6 giờ qua, thành phố ghi nhận 10 ca mắc mới.
Trong đó 2 ca cộng đồng tại quận Đống Đa đều thuộc chùm ca ho sốt thứ phát.
Như vậy, tính từ 18 h ngày 22 tháng 8 đến 12 h ngày 23 tháng 8.
Hà Nội ghi nhận 23 ca, trong đó có 10 ca cộng đồng.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 2.597 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.319 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 1.278 ca.
Từ 0 giờ hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu bước vào 2 tuần siết chặt giãn cách xã hội.
Với phương châm ai ở đâu ở yên đó.
Đây là biện pháp giãn cách mạnh nhất được thành phố Hồ Chí Minh áp dụng.
Từ khi đợt dịch lần thứ tư bùng phát để ứng phó với diễn biến còn hết sức phức tạp của dịch bệnh.
Ghi nhận trong buổi sáng đầu tiên, người dân thành phố Hồ Chí Minh chấp hành việc ở yên tại chỗ để dập dịch.
Đường phố thành phố Hồ Chí Minh thưa vắng người và xe.
Trong buổi sáng ngày 23 tháng 8, ghi nhận tại các khu vực cửa ngõ, tuyến đường trọng điểm.
Trên địa bàn quận Bình Thạnh, quận 1, quận 3, quận 5.
Số ít người ra đường là công chức, viên chức, người lao động thuộc diện được phép đi lại.
Tại các chốt kiểm soát, với sự tăng cường của lực lượng quân đội, công an, dân quân tự vệ.
Tất cả người và phương tiện qua lại đều được kiểm tra chặt chẽ.
Xuất trình giấy tờ hợp lệ đúng quy định mới được phép qua chốt.
Thực tế ghi nhận sáng nay hầu như chỉ những người có trách nhiệm.
Thì mới lưu thông. Hiện nay thì cái nhịp độ nó cũng đã thực hiện tốt cái chủ trương.
Chỉ đạo, tốt chủ trương chỉ đạo và phường cũng đang siết chặt và có những cái biện pháp mạnh xử lý đối với cái trường hợp ra đường không đúng theo cái sự chỉ đạo cũng như quy định. Đã trải qua gần 3 tháng giãn cách xã hội để chống dịch.
Nay với việc siết chặt giãn cách, dù ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống.
Nhưng hầu hết người dân đều đồng tình với biện pháp mạnh này.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện triệt để giãn cách theo chỉ thị số 16 tăng cường.
Từ nay đến ngày 6 tháng 9.
Trong thời gian này, lực lượng chức năng thành phố sẽ giúp bảo đảm an sinh xã hội.
Cung cấp lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm đến từng nhà dân.
Đặc biệt, kể từ ngày hôm nay, hình thức đi chợ hộ giúp dân sẽ được thực hiện.
Bởi các tổ hậu cần địa phương.
Tổ COVID-19 cộng đồng, các lực lượng tình nguyện tại địa phương, trong đó có lực lượng công an. Chúng tôi bố trí ở ba cấp, cấp thành phố, cấp quận huyện và cấp phường xã. Đồng.

kế trạm kiểm soát là tám trăm bảy mươi bốn
Và quân số của chúng tôi là gần 17.000 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Và cái chốt á, chúng tôi á, là chốt cô lập là chúng tôi là 4.000.
313 và các cái chốt mà kiểm soát như tôi nói từ đầu là.
Như vậy là có 3 vòng.
Nhóm thứ nhất là của thành phố.
là mười hai chỗ ra vào cư ngõ thành phố chính và ba mươi chín chỗ là các chỗ ở cấp quận
Ngõ thành phố chính và 39 chốt là các cái chốt ở cấp quận, nó liên quận và nó cũng có giáp với lại các tỉnh khác.
Ai ở đâu, ở yên đó.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ bước vào 2 tuần siết chặt giãn cách xã hội.
Để chặn đứng đà lây lan của dịch bệnh, quyết tâm kiểm soát dịch trước ngày 15 tháng 9.
Thách thức rất lớn, nhưng với sự chung sức đồng lòng của người dân, của toàn thành phố.
Tin rằng thời gian siết chặt giãn cách sẽ đem lại hiệu quả cho công tác chống dịch của thành phố.
Để cuộc sống sớm trở lại bình thường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã ký quyết định thực hiện khẩn cấp các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trên địa bàn tỉnh kể từ 3 giờ ngày 23 tháng 8.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu quyết định áp dụng phong tỏa cách ly y tế toàn thành phố Bạc Liêu.
Đối với thị xã Giá Rai và các huyện còn lại áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thời gian thực hiện từ 3 giờ ngày 23 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu chỉ đạo tạm dừng tất cả mọi hoạt động kinh tế xã hội.
Mọi người thực hiện tuân thủ chặt chẽ nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Các lực lượng chức năng khẩn trương tổ chức phong tỏa toàn thành phố Bạc Liêu.
Tất cả mọi người phương tiện không được di chuyển ra vào thành phố Bạc Liêu.
Và trong phạm vi thành phố Bạc Liêu, trừ các hoạt động công vụ và y tế.
Mọi người dân phải tuân thủ, chấp hành yêu cầu hướng dẫn của các lực lượng chức năng và cơ quan y tế.
Các sở ngành đơn vị có liên quan khẩn trương triển khai các kênh phân phối.
Cung cấp bảo đảm điện, nước, lương thực, thực phẩm, thuốc điều trị bệnh.
Và các hàng hóa thực sự thiết yếu trên địa bàn.
Vi phạm quy định phòng chống dịch, ông Vũ Duy Tấn, bí thư đảng ủy xã Dre Hăng.
Vừa bị Ban Thường vụ huyện ủy Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định tạm đình chỉ chức vụ.
Theo đó, ông Tấn đã đi giải quyết việc gia đình tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Trong lúc huyện Chư Quynh đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng không báo cáo xin phép huyện ủy.
Bên cạnh đó, ông Tấn có tiếp xúc với người từng từ vùng dịch trở về.
Nhưng không khai báo y tế và thực hiện cách ly theo quy định.
Do đó, Ban Thường vụ huyện Chư Quynh đã tạm đình chỉ chức vụ bí thư Đảng ủy xã Dray Hăng.
Đối với ông Tấn kể từ ngày 21 tháng 8.
Đồng thời, Ban Thường vụ huyện ủy Chư Quynh cũng giao Ủy ban Kiểm tra huyện ủy.
Tham mưu tiến hành kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của tập thể Đảng ủy xã Drey Bhang.
Và cá nhân ông Vũ Duy Tấn sau khi ông này hoàn thành thời gian cách ly tập trung theo quy định.
Một vụ vận chuyển trên 50 chiếc máy tạo oxy dùng trong lĩnh vực y tế không rõ nguồn gốc.
Vừa bị tổ công tác đội chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hưng Yên phát hiện và xử lý.
Vào khoảng 23 h ngày 21 tháng 8.
Tổ công tác phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 51G 13316 đang vận chuyển trên 50 chiếc máy tạo oxy.
Dùng trong lĩnh vực y tế, trên vỏ bao bì có ghi chữ nước ngoài.
Thời điểm kiểm tra, lái xe Nguyễn Văn Quỳnh không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hưng Yên đã bàn giao toàn bộ số hàng hóa trên.
Cho đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý thị trường tỉnh Hưng Yên.
Đồng thời tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc để xử lý.
Đồn biên phòng Hướng Lập, phòng phòng chống ma túy và tội phạm vừa phối hợp với đồn biên phòng Hướng Phùng.
Đội trinh sát ngoại biên, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị phát hiện và bắt giữ ba đối tượng.
Mua bán vận chuyển 46 kg ma túy đá.
Vào chiều ngày 22 tháng 8, tại thôn Ca Tiêng, xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa.
Đồn biên phòng Hướng Lập chủ trì phối hợp với các lực lượng liên quan.
Đã phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Việt Nam, bắt giữ hai đối tượng.
Thăng vật thu giữ gồm 46 kg ma túy đá, 3 điện thoại di động, một khẩu súng ngắn và 6 viên đạn.
Trong đó một viên đã lên nòng.
Tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng Lào mở rộng điều tra, vào lúc 20 giờ cùng ngày.
Lực lượng đã bắt giữ thêm một đối tượng trong đường dây, thu giữ một xe ô tô Fortuner màu bạc biển kiểm soát Lào.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Một tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi phát hiện và xử lý.
Tại ngôi nhà ở địa chỉ lô E301 đường số 8 Ngọc Bảo Viên thuộc tổ 3 phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Lực lượng công an đã phát hiện 14 nam nữ đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bay lắc trong phòng kín có đèn và nhạc mạnh.
Tại hiện trường, cơ quan công an tạm giữ tăng vật gồm một số viên ma túy và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Đối tượng đã thuê lại nhà và thiết kế phòng bay lắc.
Ngoài ra còn bố trí nhiều đối tượng làm nhiệm vụ canh gác nghiêm ngặt đề phòng người lạ.
Hiện công an thành phố Quảng Ngãi đang tạm giữ 4 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo Bộ Y tế thì có 7.580 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 22 tháng 8.
Tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là 147.667 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến ngày hôm qua là 8.277 ca.
Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 343.972 ca.
Năm địa phương có số ca mắc cao nhất hiện nay gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Tiền Giang.
Sáng nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội cho biết là có thêm 13 người nhiễm virus SARS-CoV-2.
Gồm 8 ca tại cộng đồng và 5 ca được cách ly.
Trong đó, hai mẹ con phát hiện dương tính khi khám ở bệnh viện Hồng Ngọc.
Từ 0 giờ sáng nay, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu đợt giãn cách xã hội nghiêm ngặt nhất từ trước đến nay.
Các chốt kiểm soát trên địa bàn tăng cường tuần tra, kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát kiểm tra giấy thông hành gắt gao.
Những trường hợp không đủ điều kiện bị xử lý hoặc yêu cầu quay đầu xe.
Trong sáng nay, nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố đã vắng người qua lại hơn.
Tình hình kiểm soát người đi đường khá gắt gao.
Người dân, người lao động, công chức viên chức nằm trong nhóm được ra ngoài đường phải có giấy đi đường, dấu hiệu nhận diện.
Riêng công chức thì mặc đồng phục theo hướng dẫn của thành phố.
Tại một số chốt kiểm soát có xảy ra tình trạng ùn ứ nhẹ, nhiều người tập trung tại chốt để xuất trình giấy đi đường.
Trong đó có khá đông người dân không đủ điều kiện qua bị yêu cầu quay đầu.
Ngay trong đêm, lực lượng vũ trang thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt ra quân.
Tăng cường công tác chốt chặn, kiểm soát, phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Các tổ công tác gồm lực lượng công an, quân đội, dân quân tự vệ đã chia ra siết chặt kiểm soát.
Tại các trục đường lớn, các con hẻm mở tại khu dân cư, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Người dân gần như chấp hành tuyệt đối chủ trương chống dịch của thành phố.
Trên đường chỉ có một vài phương tiện chở hàng hóa thiết yếu và lực lượng phục vụ công tác chống dịch đi lại.
Lực lượng quân đội sẽ phối hợp với lực lượng công an kiểm soát chặt chẽ.
Tuân thủ giãn cách xã hội cũng như chăm lo đời sống cho người dân trong 15 ngày thực hiện giãn cách.
Tất cả vì mục tiêu dịch bệnh sớm được đẩy lùi để cuộc sống người dân trở lại bình thường.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19 tại các tỉnh Nam Bộ.
Sáng nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã tiếp tục chỉ đạo Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Tây Nguyên.
Và Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ tổ chức lễ xuất quân cho cán bộ chiến sĩ lên đường làm nhiệm vụ.
Cụ thể, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tăng cường 200 cán bộ chiến sĩ tại ba địa phương.
Bà Rịa Vũng Tàu, An Giang, Kiên Giang.
Cán bộ chiến sĩ được điều động tăng cường đều đảm bảo sức khỏe tốt.
Được tiêm phòng vaccine covid mười chín, xét nghiệm âm tính để lên đường.
Toàn bộ cán bộ chiến sĩ của lực lượng cảnh sát cơ động đều thể hiện tinh thần xung phong lên đường nhận nhiệm vụ.
Quyết tâm vượt qua khó khăn, đồng thời tập trung tuyên truyền nâng cao ý thức.
Chấp hành các quy định phòng chống dịch bệnh cho người dân, tích cực tham gia thực hiện các nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch covid mười chín của các địa phương được tăng cường.
Góp phần ngăn chặn, đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh trên ba địa bàn tỉnh.
Tính từ đợt dịch bùng phát trở lại từ tháng 2 đến nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tăng cường.
Hơn 5.600 cán bộ chiến sĩ cho công an trên địa bàn cả nước để thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Công an quận 7 tp Hcm đang tạm giữ hình sự đối tượng Kha Chuẩn Đức, sinh năm 1982, trú tại quận 5.
Để điều tra xử lý về hành vi chống người thi hành công vụ. Đây là đối tượng đã dùng xe gắn máy đâm.
Trọng thương một chiến sĩ cảnh sát giao thông, một chiến sĩ cảnh sát cơ động đang làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Trước đó hơn 1 giờ rạng sáng ngày 21 tháng 8, Kha Chuẩn Đức điều khiển xe máy lưu thông trên đường.
Nguyễn Thị Thập hướng từ huyện Bình Chánh về quận 7.
Khi qua chốt kiểm dịch phòng chống Covid ở chân cầu Him Lam, quận 7, lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại đây tiến hành kiểm tra hành chính đối với Đức, tuy nhiên Đức không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Vượt chốt. Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi và áp sát, yêu cầu đối tượng dừng xe hợp tác.
Lúc này Đức manh động dùng xe tông thẳng vào chiến sĩ Nguyễn Nhật Thành đang công tác.
Tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam tp hcm khiến đồng chí Thành bị thương nặng ở đầu.
Đối tượng sau đó đã bị khống chế, đồng chí Thành được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Đây là một đối tượng cộng cán từng có nhiều tiền án về các tội giết người, cướp giật tài sản.
Và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Tại cơ quan công an, Đức thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đến tối ngày 22 tháng 8, tình hình sức khỏe của đồng chí Nguyễn Nhật Thành đã ổn định.
Không còn nguy hiểm đến tính mạng. Hiện đồng chí đang được đồng đội và các y bác sĩ chăm sóc.
Để sớm ổn định sức khỏe, quay lại thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Và phòng chống dịch trên địa bàn tp hcm.
Lợi dụng danh nghĩa xe ô tô được phép hoạt động từ thiện.
Một tài xế đã dùng chính chiếc xe này chở thuê hai người từ thành phố Hồ Chí Minh về quê tránh dịch.
Tuy nhiên, người và xe vừa vào địa phận tỉnh Kiên Giang đã bị chốt kiểm soát liên ngành.
Phòng chống dịch bệnh tỉnh phát hiện bắt giữ.
Tối ngày 21 tháng 8, lực lượng công an làm công tác kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
tại chốt số bảy tỉnh kiên giang phát hiện xe ô tô biển kiểm soát năm mươi một g chín mươi tám nghìn một trăm bốn mươi tám
Đang di chuyển đến cuối đường cao tốc Lộ Tẻ Rạch Sỏi nên ra hiệu lệnh dừng xe để khai báo y tế.
Thì phát hiện tài xế Trần Thế Khanh, trú tại thành phố Cần Thơ, có hành vi chở thuê hai vợ chồng anh Lê Văn Tình.
Từ vùng dịch về quê nên đã báo với công an huyện Châu Thành xử lý theo thẩm quyền.
Qua làm việc, tài xế Khanh thừa nhận chở thuê cặp vợ chồng này từ quận Phú Nhuận.
Về huyện Gò Quao với giá 7 triệu đồng.
Công an huyện Châu Thành đã lập biên bản xử lý tài xế Khanh về hành vi không chấp hành.
Các biện pháp phòng chống dịch truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Với mức xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng, đồng thời dùng xe ô tô đưa hai vợ chồng trên.
Về địa phương để cách ly tập trung theo quy định.
Đang bị nhiễm HIV giai đoạn cuối, nghi nhiễm COVID-19, một đối tượng truy nã đã trốn khỏi.
Khu theo dõi điều trị và đu bám trên xe tải để lẩn trốn, nhưng khi tới chốt kiểm soát dịch bệnh.
Đã bị lực lượng chức năng phát hiện.
Trưa ngày 21 tháng 8, tại chốt kiểm soát dịch bệnh phòng chống COVID-19 trên tuyến quốc lộ.
80 thuộc ấp An Hòa Nhất, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, tổ công tác phát hiện.
Một đối tượng nghi vấn đang đu bám trên xe tải nên tiến hành truy đuổi.
Khi phương tiện dừng lại, tổ công tác yêu cầu đối tượng xuống xe và xác minh thông tin.
Nhưng đối tượng đã nhảy xuống sông bơi về phía ấp An Thạnh, xã An Hiệp, huyện Châu Thành.
Công an xã An Hiệp phối hợp với tổ công tác bắt giữ được đối tượng và bàn giao cho công an.
Thành phố Sa Đéc xử lý.
Được biết, Thái Văn Thanh sinh năm 1974, tạm trú tại phường 3 thành phố Sa Đéc.
Là đối tượng truy nã của công an thành phố Sa Đéc về hành vi trộm cắp tài sản.
Đã được lực lượng công an bắt giữ trước đó.
Do là đối tượng nghi nhiễm covid mười chín và nhiễm HIV giai đoạn cuối.
Nên Thanh được đưa vào khu theo dõi nhưng lại tiếp tục bỏ trốn.
Thưa quý vị, Bộ Công an đã phát đi cảnh báo dấu hiệu lừa đảo từ các đối tượng tự xưng.
Là chuyên gia đọc lệnh, hot girl tỉa nến, người dẫn đường, người truyền cảm hứng.
Trong lĩnh vực tài chính 4.
Vậy những người được coi là tiên phong dẫn đầu đã thành công, có nhiều tiền.
Và sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm đầu tư trên các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Gọi tắt là BO, trên không gian mạng này.
Là ai? Ai điều hành những đối tượng này? Và đối tượng này hoạt động mạnh vì mục đích gì?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây để có thể nhận diện những kẻ chim mồi.
Của thủ đoạn lừa đảo trên mạng internet núp dưới vỏ bọc các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Đục sàn, thần thánh, vốn 4 triệu kiếm 40 triệu một ngày, cực dễ.
Khánh kéo xa bờ, làm giàu không khó.
Bạn chưa giàu, hãy để tôi chia sẻ kinh nghiệm cho bạn.
Đại tỷ tiền nến.
Chuyên gia đọc lệnh.
Những danh xưng không giống ai trong cộng đồng tài chính của những kẻ lừa đảo.
Chúng tự cho mình dự cảm, có thể dự đoán chính xác xu hướng biến động của thị trường.
Điều đặc biệt là họ chỉ cần nhìn vào các nến, tức các biểu đồ.
Không cần tin tức, số liệu liên quan đã có thể thao túng được cả thị trường.
Và chỉ cần bạn click, điền thông tin hay số điện thoại.
Sẽ có những cuộc điện thoại nhắn tin của người coi là thành đạt.
Tận tình hướng dẫn bạn đến đích của thành công, nhiều tiền.
mà không tốn nhiều công sức. Dạ, thì anh cho em hỏi là với mô hình đầu tư Forex này thì anh đã có cái kinh nghiệm gì về nó chưa anh ha? Mình chưa có kinh nghiệm gì cả. Dạ rồi, thì bên em á cũng hiểu được ha là mình chưa có kinh nghiệm, cho nên là bên em cũng muốn gửi tặng cho anh thứ nhất là một số những cái lời tư vấn, thứ hai nữa là bên em cũng sẽ hỗ trợ anh một cái tài khoản mình giao dịch thử luôn. Thì với mô hình đầu tư này nó sẽ là một mô hình đầu tư theo hình thức là mình dự
Thì cái mà mình phải dự đoán ở đây đó chính là cái giá cả sản phẩm bên em. Thì bên em hiện tại là đang có khá nhiều sản phẩm đầu tư.
Điển hình nhất đó chính là sản phẩm về vàng hoặc là sản phẩm về dầu.
Thì anh chỉ cần anh dự đoán hai cái giá vàng hoặc là cái giá dầu này nè.
Trong tương lai á, có nghĩa là ngày mai hoặc là chiều hôm nay.
Nó tăng lên hoặc là nó giảm xuống thôi.
Thì nếu như dự đoán mình nó chính xác.
Thì lợi nhuận mang về nó cũng sẽ khá là ổn luôn anh ha.
Đi kèm với thuật ngữ lạ lẫm là những hình ảnh giàu có, thành đạt.
Được nhiều người theo đuổi nhờ hướng dẫn và giấc mơ của nhiều người.
Tuy nhiên trong đời thực, khi pháp luật đã sờ gáy.
Thì bộ mặt thật của những chim mồi này mới được làm rõ.
Không phải doanh nhân, không nhiều tiền.
Nhà, xe, vàng, ngoại tệ chỉ là hình ảnh Photoshop. Những đại lý họ đang làm cho những cái sàn khác thì tôi sẽ mời gọi họ về, sẽ chi hoa hồng cho người giới thiệu, cụ thể là khoảng.
Từ 5 đô tới 10 đô trên một lót giao dịch. Thực tế là họ không phải là những nhà đầu tư.
Mà chỉ là những cái người được dựng ra để mang đến những cái hình ảnh rất là hào nhoáng.
Rất là giàu có, rất thành công khi đã tham gia đầu tư vào cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Chính vì một bộ phận người dân không hiểu hết bản chất của cái việc.
Mà những cái hình ảnh hào nhoáng được đăng tin trên mạng xã hội.
Cho nên rất nhiều người đã tin vào cái thành công của những người mà chúng ta được chúng ta xem là chim mồi.
Các chuyên gia đã chỉ ra bản chất của đầu tư là phải có hoạt động sản xuất.
Không bao giờ có chuyện không kinh doanh.
Các sản phẩm cụ thể, chỉ dự đoán xu hướng tăng hoặc giảm của các loại tài sản.
Như tiền tệ, cổ phiếu, hàng hóa mà lại tạo ra được lợi nhuận.
Bộ Công an thì đã cũng có những quy định rất là cụ thể liên quan đến công tác đấu tranh.
của lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao
Căn cứ vào các nghị định quy định của Chính phủ, chúng tôi cũng sẽ có những cái văn bản tham mưu đề xuất.
Cho lãnh đạo bộ để trao đổi với các bộ ngành, các nhà cung cấp dịch vụ.
Có các biện pháp về mặt kỹ thuật để áp dụng.
Các biện pháp bảo vệ an ninh mạng, phòng ngừa đối với những sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Mà có căn cứ xác định họ đã hoạt động vi phạm pháp luật tại Việt Nam.
Vì vậy chúng tôi cũng khuyến cáo người dân không đầu tư vào các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Để tránh cái việc là bị thiệt hại về mặt tài sản khi cơ quan công an tiến hành tổ chức.
Ngăn chặn các hoạt động vi phạm pháp luật của họ.
Thời gian tới, dịch bệnh có thể còn kéo dài và những đối tượng đứng sau.
Các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân lừa đảo sẽ tiếp tục tung ra đội ngũ chim mồi hùng hậu.
Để dụ lừa và lôi kéo người dân với nhiều chiêu trò và cách thức tinh vi.
Hơn lúc nào hết, những người dân tham gia mạng xã hội cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tránh sập bẫy của những đối tượng lừa đảo.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang đấu tranh xử lý một nhóm đối tượng.
Về các hành vi bắt giữ người trái pháp luật, cố ý gây thương tích, cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Theo đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được tin báo của anh Trần Thanh Dũng.
Trú tại xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột về việc anh bị một nhóm đối tượng bắt giữ rồi dùng dao chém và đánh đập.
Đồng thời ép buộc anh phải đưa cho chúng tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Do mâu thuẫn trong việc đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với nhau.
Tôi có chơi số đề cùng với Phong và đường dây của Phong thì tôi có thắng cược là 32 triệu đồng.
Thì sau đó tôi có lên Hòa Đông lấy số tiền đấy mà không lấy được và Phong lên tới nơi.
Phong có đánh đập tôi và rồi chém giết tôi thì Phong có lấy thanh kiếm trên tường rồi chém tôi.
Và bắt ép tôi chuyển tiền. Sau khi tôi có chuyển số tiền 55 triệu đồng, Phong có hù dọa và đánh đập tôi.
Nên tôi sợ hãi và sau khi đánh đập tôi xong, Phong và.
Tuấn và Bi Trường có bắt tôi đi cầm điện thoại và xe di chuyển để cho số tiền còn lại của Phong.
Và lúc tôi đi cầm xe và dây chuyền điện thoại là khoảng là 110 triệu. Sau khi tiếp nhận tin báo.
Đội cảnh sát hình sự đã điều tra và truy bắt được nhóm các đối tượng gồm Nguyễn Đức Phong.
Trú tại huyện Crong Park, Hồ Văn Anh Tuấn và Ngô Văn Duẩn cùng trú tại phường Tân Hòa.
Thành phố Buôn Ma Thuột. Qua điều tra bước đầu Phong khai nhận do nghĩ Dũng đã sửa tin nhắn.
Trúng thưởng số đề trên điện thoại để thắng tiền của mình nên Phong và Tuấn đã rủ một số đối tượng khác đi.
Đòi lại tiền. Phong có gọi điện cho Duẩn thông báo về việc nghi bị Dũng lừa và mượn nhà Duẩn để hẹn.
Dũng. Khi Dũng đến nói chuyện thì nhóm của Phong đã chốt cửa khóa Dũng lại và sau đó đánh đập đe.
Dọa buộc Dũng phải trả tiền. Em và Dũng có chơi số đề qua phần mềm Telegram thì em có phát hiện là.
Dũng chơi điếm trên phần mềm đó thì Dũng đã ăn của em là 300 triệu đồng. Thì tụi em xuống.
Ép Dũng trả lại số tiền 300 triệu đồng đó cho lại cho em. Trong quá trình đó em bức xúc vì Dũng không thừa nhận là Dũng chơi điếm.
Thì em có dùng kiếm thì em chém hù Dũng sật vào chân trái của Dũng. Trong quá trình bắt Dũng trả nợ thì em có dùng tay chân đánh đập Dũng.
Sau đó em lấy được Dũng chuyển cho em là 106 triệu, thì em có đưa lại Dũng 500 ngàn để Dũng đi taxi về.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng liên quan trong vụ án theo quy định của pháp luật.
Tối qua, mưa rông kéo dài xuất hiện tại một số tỉnh thành phía Nam, đặc biệt có nơi có mưa đá khiến nhiều khu vực bị ảnh hưởng nặng.
Từ khoảng 18 giờ tối, mưa lớn kèm theo sấm chớp, gió giật mạnh đã xuất hiện tại nhiều quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là tại các tuyến đường Hoàng Hữu Nam, Lâm Viên thuộc địa bàn thành phố Thủ Đức.
Xuất hiện hiện tượng mưa đá, kích thước hạt mưa đá khoảng từ 0,5 đến 2 cm.
Mưa kéo dài trong khoảng 10 phút, mưa lớn kèm theo gió giật mạnh cũng đã xảy ra tại thành phố Biên Hòa.
Trảng Bom, Định Quán, Long Thành của tỉnh Đồng Nai khiến nhiều cây xanh trong các khuôn viên doanh nghiệp, nhà vườn bị gãy đổ.
Mưa đá xuất hiện ở một số khu vực của nhiều phường như Tân Vạn, An Bình, Long Bình, Long Bình Tân và An Hòa.
Gây ngập lớn khu vực ngã ba Phát Triển và quốc lộ 1A đoạn qua thành phố Biên Hòa.
Khiến một số phương tiện xe máy, kể cả ô tô con bị ngập chết máy giữa dòng nước.
Ngay trong đêm, lãnh đạo các địa phương đã đến kiểm tra, chỉ đạo, khắc phục sự cố do thiên tai gây ra.
Đồng thời đến thăm hỏi, động viên lực lượng tại các chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Đã không quản ngại mưa gió bám chốt để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh.